hay như hiệp định thương mại tự do việt nam hàn quốc có hiệu lực năm hai nghìn mười tám dệt may việt nam đã có sự tăng trưởng ngoạn mục cạnh tranh ngang với trung quốc tại thị trường này
và sự tăng trưởng sẽ còn được kỳ vọng cao gấp nhiều lần khi hiệp định thương mại tự do việt nam eu chính thức có hiệu lực
6 tháng đầu năm 2019, kim ngạch xuất khẩu dệt may của Việt Nam ước đạt 18,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,3% so với cùng kỳ của năm 2018.
Trong đó xuất khẩu đi Mỹ ước đạt là 7,22 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,9%.
Và mặc dù EU là thị trường xuất khẩu hàng dệt may lớn thứ hai của Việt Nam, nhưng lại thấp hơn nhiều so với Mỹ, chỉ đạt 2,56 tỷ đô la Mỹ.
Điều đó cho thấy mặc dù còn rất nhiều tiềm năng, nhưng đây rõ ràng cũng không phải là miếng bánh dễ xơi mà chúng ta đã kỳ vọng.
Nằm trong top 3 nước xuất khẩu cao nhất thế giới.
Chỉ sau Trung Quốc và Ấn Độ. Tuy nhiên, nhìn lại xu hướng chuyển dịch và cạnh tranh quốc tế hiện nay.
Ngành dệt may Việt Nam gần như có tiếng nhưng không có miếng.
Cụ thể, hiện nay ngành dệt may đang phát triển mất cân đối, yếu kém nhất là khâu kéo sợi, dệt vải và nhuộm hoàn tất.
Điều này tạo ra tình trạng tắc nghẽn tại khâu dệt nhuộm, khiến tỷ lệ giá trị tăng thêm của may xuất khẩu chỉ đạt khoảng 50%.